Tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh.
Đã chủ trì hội nghị hẹp Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN, Bộ trưởng Ngoại giao các nước ASEAN.
Và Tổng thư ký ASEAN Lim Chok Hoi dự hội nghị.
Các bộ trưởng bày tỏ ủng hộ, đồng thời cho rằng chủ đề và các định hướng ưu tiên.
Mà Việt Nam đề xuất cho ASEAN 2020 phù hợp với mục tiêu xuyên suốt.
Của tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Theo đó, hợp tác ASEAN 2020 sẽ tập trung củng cố đoàn kết, thống nhất ASEAN.
Thúc đẩy liên kết kinh tế, đẩy mạnh thương mại và đầu tư nội khối.
Tăng cường liên kết và hợp tác tiểu vùng, nâng cao hình ảnh của cộng đồng ASEAN.
Đồng thời chủ động thích ứng trước các cơ hội và thách thức đang nổi lên.
Từ bối cảnh khu vực và toàn cầu đang thay đổi nhanh chóng.
Cũng như sự phát triển mạnh mẽ của công nghệ.
Các bộ trưởng cũng nhất trí đẩy mạnh hợp tác bảo vệ môi trường.
Hòa bình, an ninh và bình đẳng giới.